Hôm nay ngày 23 tháng 6, thí sinh trên cả nước đã chính thức bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Với tổ hợp bài thi tự nhiên vào buổi sáng và bài thi ngoại ngữ vào buổi chiều.
Sáng nay, thí sinh sẽ lần đầu tiên làm bài thi tổ hợp các môn thi tự nhiên.
Tổng thời gian làm bài là 150 phút.
Đối với bài thi này, thí sinh sẽ làm theo trình tự vật lý, hóa học và sinh học.
Thời gian làm bài của mỗi môn thi thành phần là 50 phút với 40 câu trắc nghiệm.
Thời gian nghỉ giữa mỗi môn thi là 10 phút.
Thí sinh sẽ phải nộp lại đề thi và giấy nháp khi hết thời gian làm bài để thi môn thành phần tiếp theo, trừ môn thi cuối.
Để giúp giám thị tránh sự nhầm lẫn trong quá trình phát đề cũng như thu bài khi kết thúc mỗi môn thi.
Bên cạnh việc phổ biến lại quy chế trước đầu buổi thi thì các điểm thi còn có nhiều cách thức để hỗ trợ.
Cả ba môn của bài thi tổ hợp sẽ trả lời trên cùng một phiếu.
Nên trước giờ thi, giám thị tại mỗi phòng thi cũng nhắc nhở thí sinh cần lưu ý kiểm tra mã đề thi trước khi làm bài.
Bởi các môn thi thành phần trong một bài thi tổ hợp phải có cùng một mã đề thi.
Thí sinh thi bài thi tổ hợp thì phải thi hết các môn thành phần của bài thi tổ hợp đó.
Bỏ thi sẽ không được xét tốt nghiệp.